Tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức lễ trao tặng Giải thưởng Hồ Chí Minh.
Và giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật.
Danh sách được trao tặng đợt này có 18 tác giả, đồng tác giả được nhận giải thưởng Hồ Chí Minh.
Và 95 tác giả, đồng tác giả được nhận giải thưởng nhà nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự.
Và trao tặng những phần thưởng cao quý cho các tác giả và đồng tác giả.
Cùng tham dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng đông đảo đội ngũ văn nghệ sĩ trong cả nước.
Các tác giả có tác phẩm, công trình được trao tặng giải thưởng bằng tài năng sáng tạo đặc biệt.
Và sức lao động bền bỉ đã sáng tạo nên các tác phẩm, cụm tác phẩm, công trình.
Cụm công trình có giá trị đặc biệt về nội dung tư tưởng và hình thức nghệ thuật.
Có tác dụng to lớn phục vụ sự nghiệp cách mạng, góp phần quan trọng vào sự nghiệp phát triển nền văn học nghệ thuật nước nhà.
Trong quá trình hội nhập quốc tế sâu rộng, đòi hỏi đội ngũ văn nghệ sĩ nước nhà tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Thực hiện hiệu quả chủ trương, đường lối của Đảng, Nhà nước về văn học nghệ thuật.
Trọng tâm là nghị quyết số 23 của Bộ Chính trị khóa 10 về tiếp tục xây dựng và phát triển văn học nghệ thuật.
Trong thời kỳ mới, nghị quyết hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Tập trung đổi mới phương thức hoạt động của các hội văn học nghệ thuật nhằm tập hợp, tạo điều kiện.
Để văn nghệ sĩ bám sát thực tiễn của đất nước, gắn bó với cuộc sống của nhân dân.
Phấn đấu sáng tác nhiều tác phẩm có giá trị tư tưởng và nghệ thuật cao.
Có tác dụng to lớn xây dựng con người, vừa mang tính định hướng, vừa đáp ứng nhu cầu văn hóa.
Tinh thần ngày càng cao của các tầng lớp nhân dân, tích cực động viên, khích lệ các nhân tố mới tiến bộ.
Lên án, phê phán cái xấu, cái ác đang cản trở sự phát triển của đất nước và con người Việt Nam.
Phát triển sâu rộng văn nghệ quần chúng, đồng thời tập trung xây dựng, phát triển văn học.
Nghệ thuật chuyên nghiệp. Trên cơ sở gìn giữ, phát huy những giá trị tốt đẹp của văn học nghệ thuật dân tộc.
Tiếp tục mở rộng hợp tác quốc tế, tiếp thu có chọn lọc các giá trị nhân văn, tiến bộ của bạn bè Năm châu.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước đề nghị Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam.
Và các bộ, ban, ngành địa phương tiếp tục quan tâm, động viên, khích lệ đội ngũ văn nghệ sĩ nước nhà.
Phát huy tài năng, năng lực sáng tạo.
Chủ tịch nước mong muốn đội ngũ văn nghệ sĩ tiếp tục có những cống hiến to lớn hơn nữa.
Trong sự nghiệp phát triển văn học nghệ thuật nước nhà, góp phần xây dựng thành công.
Và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.